Đối với người dân sinh sống tại vùng sâu, vùng xa, cơ hội tiếp cận với các dịch vụ y tế chất lượng cao vẫn còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, thời gian qua, nhiều bác sĩ trẻ có trình độ tình nguyện về vùng khó khăn công tác đã mở ra hy vọng mới.
Giúp củng cố nguồn nhân lực cho y tế cơ sở, khắc phục tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.
Nguồn nhân lực y tế, đặc biệt là nhân lực chất lượng cao tại các vùng cao, vùng khó khăn đang là bài toán khó giải của ngành y.
Theo tính toán của Bộ Y tế, hiện nay tại 62 huyện nghèo của cả nước đang thiếu khoảng 600 bác sĩ.
Trước thực tế nêu trên, Bộ Y tế đã triển khai dự án thí điểm đưa bác sĩ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, ưu tiên 62 huyện nghèo, gọi tắt là dự án 585.
Từng tham gia nhiều chuyến đi tình nguyện khi còn là một sinh viên Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ Nguyễn Văn Hiếu đã sớm chứng kiến những thiếu thốn và thiệt thòi của bà con vùng cao khi không có điều kiện được chăm sóc sức khỏe đầy đủ.
Là một trong 7 bác sĩ tốt nghiệp khóa đầu tiên của dự án 585.
Bác sĩ Hiếu lên đường về công tác tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, một trong những địa bàn khó khăn nhất của cả nước.
Khi bác sĩ Hiếu vào đây thì là tất cả bà con và nhân dân ở trong huyện Mường Nhé được nhờ rất nhiều về cái công tác chăm sóc của đồng chí Hiếu.
Rất là tận tình chăm lo cho từng người.
Đến tháng 10 năm 2019, đã có 354 bác sĩ được đào tạo và 77 bác sĩ đã về làm việc tại 37 huyện nghèo của các tỉnh miền núi phía Bắc và miền Trung.
Dự án thí điểm bác sĩ tình nguyện là bước đột phá của ngành y tế trong việc tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực.
Có trình độ chuyên môn, kỹ thuật cao, đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở địa phương còn khó khăn.
Qua đó tạo cơ hội cho đông đảo người nghèo, người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Được tiếp cận với các dịch vụ y tế có chất lượng ngày một tốt hơn, hạn chế chuyển tuyến điều trị không cần thiết.
Góp phần giảm quá tải ở các bệnh viện tuyến trên, tránh lãng phí cho người dân, cộng đồng và xã hội.
Tuy nhiên, một thách thức lớn đặt ra là sau khi hoàn thành thời gian công tác tại huyện nghèo theo quy định của dự án.
Khoảng trống mà các bác sĩ trẻ tình nguyện để lại khi họ trở về sẽ được lấp đầy bằng cách nào?
Chúng tôi cũng tập trung tiếp tục khớp cung cầu, mặt khác thì cũng quá trình đào tạo.
Rồi sử dụng thì động viên, và chúng tôi hy vọng và đã có từng có nhiều bác sĩ rồi.
Thì họ cũng tình nguyện ở lại phục vụ lâu dài.
Và ở cái quyết định như vậy đối với bác sĩ trẻ thì địa phương cũng luôn luôn cũng là chào đón.
Và Bộ Y tế hoàn toàn đồng tình, hy vọng rằng cái thách thức đó nó cũng sẽ được giải quyết.
Hy vọng rằng cùng với những nỗ lực của ngành y tế trong việc nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở.
Người dân ở vùng sâu vùng xa sẽ ngày càng được thụ hưởng những dịch vụ y tế chất lượng hơn.
Được bảo vệ và chăm sóc sức khỏe.
Ngày một tốt hơn.